Ra khỏi vùng xanh cũng như là những người nơi khác đến, hạn chế tối đa sự lây lan của dịch bệnh. Người dân ra đường thuộc 6 nhóm quy định sẽ phải xuất trình giấy đi đường có mã nhận diện, thẻ đi mua hàng thiết yếu theo yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 trong vùng 1. Tuy nhiên, mới là